Mặc dù mưa rông vẫn tiếp diễn ở khu vực Bắc Bộ trong ngày hôm nay, thế nhưng nhiệt độ tại khu vực này lại tăng lên 1 đến 2 độ C.
Đáng lưu ý là chiều tối ngày hôm nay mưa lớn ở khu vực Bắc Bộ tiếp tục tăng cường, có nơi mưa rất to với lượng mưa từ 70 đến 120 mm một đợt, thậm chí là có nơi trên 180 mm.
Trái ngược, nhiệt độ ở Nam Bộ lại ở mức thấp hơn so với cả nước, trong khoảng nhiệt độ từ 23 đến 32 độ C, ngày có mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Vâng, mùa hè oi nóng thì luôn đi kèm theo những cơn mưa rông đột ngột. Các lái xe cần lưu ý là lái xe với tốc độ thấp, thắt dây an toàn và bật đèn pha để có thể quan sát rõ hơn các xe xung quanh.
Và bên cạnh đó thì nước ngập sâu cũng dễ khiến cho xe bị chết máy, làm chập mạch hệ thống điện hoặc là gây mất lái do đi vào vùng ổ gà mà chúng ta không biết.
Vậy nên tránh những vấn đề này thì quý vị nên tìm một tuyến đường khác hoặc là dừng lại nếu thấy phía trước bị ngập sâu.